Đại diện Sở Công Thương tp Hcm cho biết từ đầu tháng 6 năm 2021 đến nay.
Thời điểm thành phố thực hiện giãn cách xã hội, nguồn cung hàng hóa thiết yếu.
Luôn được đảm bảo đầy đủ và kịp thời cho người dân trên địa bàn thành phố.
Các nhà bán lẻ, đơn vị kinh doanh, doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Được yêu cầu luôn sẵn sàng dự trữ và cung ứng hàng hóa tương ứng với từng kịch bản.
Phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
Đến nay, hạ tầng thương mại phân phối bán lẻ đã có hệ thống điểm bán đa dạng.
Với khoảng 237 chợ, 236 siêu thị, 45 trung tâm thương mại và trên 2.700 cửa hàng bán lẻ.
Xét về mức tỷ trọng, hệ thống phân phối hiện đại trong nước vẫn duy trì ưu thế tỷ trọng điểm bán.
Chi phối thị trường bán lẻ hiện đại trên địa bàn thành phố.
Siêu thị là chiếm 80%, trung tâm thương mại chiếm 60%, cửa hàng tiện ích chiếm 75%.
Trong đó tại các chợ đầu mối nông sản thực phẩm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Như Thủ Đức, Bình Điền, Hóc Môn nhập khoảng 8 tấn rau củ quả mỗi ngày.
Ngoài ra tại các chợ đầu mối nông sản thực phẩm này cũng cung ứng bình quân 700 tấn thịt lợn.
hai trăm năm mươi con da cầm tám trăm linh chín trăm linh tấn thủy hải sản hàng ngày